Có phải là vì người dân vẫn chưa tìm thấy cái chỗ dựa an toàn nào để đấu tranh phòng chống tham nhũng không ạ?
Chúng ta còn đang thiếu những cái thiết chế cụ thể nào để ngăn chặn vấn đề này ạ?
Đúng như thế, tôi cho rằng là các đồng chí có thể sắp xếp bộ máy và rà soát lại cán bộ.
Và nếu những người nào mà có cái hiện tượng tham nhũng vặt như vậy thì điều chuyển và xử lý một cách nghiêm khắc.
Thì tôi cho đây là một hướng để mà làm sao mà làm cho giảm thiểu cái hiện tượng tham nhũng vặt trong cái cán bộ công chức rất là lớn.
Chúng ta có một cái phương châm rất là nổi tiếng đúng không?
Không dám này, không thể này và không muốn.
Bây giờ tôi nói, nếu như đã phân tích ở trên ban đầu nói là hiện tượng này là phổ biến.
Thì ta phải ngăn chặn rất nhanh.
Mà ngăn chặn nhanh thì có lẽ ta phải tập trung vào cái chỗ không dám.
Mà không dám ở đây chính là xử lý, chính là hình phạt, chính là chế tài thôi.
Phải làm dứt khoát cái chỗ này.
Còn không thể thì hiểu là ta thiết kế một cái bộ máy, một cái thể chế, những cái quy định để không thể làm được việc đó.
Chứ còn không muốn thì tôi chưa nói đến, vì không muốn nó ở một cái phạm trù phát triển cao hơn.
Trong thâm tâm người.
Cán bộ công chức tôi không muốn làm việc đó.
Đây nó đại bức công vụ, chúng ta đã có rất nhiều văn bản rồi.
Nhưng mà tôi nói trong bối cảnh Việt Nam.
Thì ta tập trung vào.
Tất nhiên là ba nội dung.
Nhưng nên tập trung vào điểm không dám.
Và thiết kế thế nào để không thể.
Thứ nhất là anh cán bộ công chức mà anh đã nhận cái khoản tiền không chính đáng đó.
Xin mời anh ra khỏi cái vị trí đó.
Cái thứ hai là.
Người đứng đầu.
Ta cũng nên tính toán ra.
Nếu cái người đứng đầu của cái cơ quan đó.
Mà để hiện tượng nó ra.
Thì xin mời anh trả lại ghế.
Do anh quan liêu.
Anh không nắm được vấn đề của anh.
Trong đơn vị của anh một cách cụ thể.
Thì mời anh trả lại ghế.
Làm nào để cho người khác phải e dè.
Vì thế nên là chúng tôi vẫn đề nghị là bây giờ.
Nếu mà làm như thế thì chúng ta phải làm hai cái đồng thời.
Cái thứ nhất mà để không thể.
Ngoài cái việc thiết kế luật pháp ra.
Thì những cái điểm nhạy cảm nhất là phải đặt.
Phải áp dụng công nghệ tin học.
Thực tế đã cho thấy là áp dụng công nghệ tin học thì nó giảm.
Tất cả cái gì mà thông qua
Tức là không gặp trực tiếp thì giảm.
Ví dụ những cái điểm nhạy cảm như thế.
Ví dụ như một cửa chẳng hạn.
Vân vân, đúng không?
Ta nên đặt camera.
Và cho thấy rằng một số điểm đặt camera.
Thì giải quyết rất gọn những cái lặt vặt này.
Rõ ràng là đây là cái câu chuyện mà sâu xa thì nó là cái mối quan hệ giữa con người với nhau.
Rất là khó có thể nào phân định rạch ròi được.
Và chúng ta sẽ phải cần đến những cái thiết chế về mặt pháp lý.
Và những cái quy trình khách quan để hạn chế được phần nào cái vấn nạn này.
Kính thưa quý vị.
Tham nhũng vặt hay tham nhũng lớn.
Đều là hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý làm trái pháp luật để trục lợi cá nhân.
Những hành vi đó đều phải bị nghiêm trị bằng các chế tài cụ thể của pháp luật.
Có sức răn đe mạnh mẽ nhằm thay đổi thói quen có chi mới ký cho của một bộ phận không nhỏ cán bộ công chức hiện nay.
Dân không thể giàu, nước không thể mạnh nếu vẫn tiếp tục tồn tại vấn nạn nhũng nhiễu như vậy.
Một lần nữa xin cảm ơn các vị khách mời đã có những chia sẻ rất là thẳng thắn hữu ích cho chương trình Vì một Việt Nam hùng cường.
Theo khảo sát của Visa.
Tại Việt Nam cho thấy 79% người tiêu dùng thích thanh toán bằng thẻ và ứng dụng di động thay vì tiền mặt.
Đối với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ, thanh toán không tiếp xúc bằng điện thoại là một cách an toàn và tiết kiệm.
Thị hiếu của người dân cho thấy đây chính là cơ hội để phát triển hệ thống giao dịch trực tuyến cấp độ 4.
Trong các dịch vụ hành chính công và đời sống tiêu dùng.
Khi mà doanh nghiệp thực hiện những cái thủ tục hay là nộp lệ phí hay là nộp phí.
Thì phải thực hiện những thủ tục về thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì cũng là một cái giải pháp rất là hữu hiệu.
Để mà chúng ta giúp cho doanh nghiệp tránh cái việc là chúng ta gặp trực tiếp các cán bộ quản lý nhà nước.
Và hạn chế được tối thiểu những cái việc là chúng ta tham nhũng vặt.
Hiện nay khá là phổ biến.
Đây cũng là chủ trương xây dựng chính phủ điện tử.
Dịch vụ công trực tuyến đã và đang được triển khai ở các bộ ngành địa phương trong những năm gần đây.
Thông qua mạng điện tử.
Thì chúng ta.
Làm không những là nhanh hơn.
Mà chúng ta biết nó chống được.
Cái cửa quyền hách dịch.
Nhất là ngăn chặn quan trọng đến cái tình trạng tham nhũng vặt.
Mà chúng ta đang triển khai quyết liệt để ngăn chặn.
Mặc dù chính phủ rất quyết tâm.
Nhưng hiện tại, các bộ ngành địa phương triển khai ứng dụng dịch vụ công trực tuyến vẫn chậm và hiệu quả chưa cao.
Tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 còn khá thấp.
Các địa phương đạt tỷ lệ 15%.
Các bộ ngành đạt tỷ lệ gần 29%.
Cho thấy chất lượng dịch vụ công trực tuyến còn thấp, hiệu quả đầu tư cũng thấp.
Trong cái quá trình mà thực thi chính phủ điện tử thì chúng ta cũng phải giám sát một cách thực chất cái việc thực thi này.
Bởi vì đôi khi trong cái quá trình mà chúng ta thực hiện điện tử thì vẫn có những sự can thiệp, vẫn có những sự can thiệp của con người.
Và khi mà chừng nào mà còn có sự can thiệp của con người.
Thì chừng đó chúng ta vẫn còn có cái khả năng mà có những cái gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Ứng dụng công nghệ số là con mắt thứ ba trong giao dịch giữa cán bộ và người dân.
Nó khiến cho cán bộ công chức không có điều kiện và cả không dám, không thể cầm chi phí lót tay.
Đây là giải pháp khách quan và hữu hiệu để ngăn chặn tham nhũng vặt.
Giúp cho quan hệ ứng xử giữa cán bộ công chức và người dân trở nên minh bạch, rõ ràng hơn.
Khi nào công nghệ số được ứng dụng toàn diện tại các đơn vị hành chính công?
Khi đó người dân mới bớt lo phần nào về tệ tham nhũng vặt.